Và khi vụ việc xảy ra, không phải ai cũng may mắn lấy lại được tài sản của mình.
Qua những vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo người kinh doanh dịch vụ cho thuê cầm đồ, mua bán xe.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác để tránh tiền mất tật mang.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng Phan Văn Kỳ, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xóm Xuân Hòa, xã Nam Cát, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Thị Kiên sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Long, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.